Thưa quý vị, vào chiều ngày 31 tháng 12, Cục Cảnh sát Giao thông thông tin về tình hình trật tự an toàn giao thông cả nước trong ngày thứ hai của kỳ nghỉ Tết Dương lịch năm 2024.
Và trong đó vi phạm về nồng độ cồn có tới 2.193 trường hợp, vi phạm tốc độ là 1.294 trường hợp.
Ngoài ra còn có 9 tài xế bị phát hiện vi phạm có liên quan đến ma túy.
Trong ngày toàn quốc xảy ra 47 vụ tai nạn giao thông làm chết 12 người, bị thương 44 người.
Như vậy, sau 2 ngày nghỉ, cả nước xảy ra 88 vụ tai nạn giao thông, làm 22 người tử vong, 84 người bị thương.
Trên các tuyến đường bộ qua công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông các địa phương đã phát hiện xử lý 7.376 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 16 tỷ đồng, tạm giữ 70 xe ô tô, 2.873 xe mô tô, 14 phương tiện khác, tước 1.526 giấy phép lái xe các loại.
Với nhiều sự kiện hoạt động.
Văn hóa văn nghệ chào đón năm mới, kỳ nghỉ Tết Dương lịch năm 2024 năm nay, Quảng Ninh tiếp tục là điểm đến của đông đảo người dân và du khách.
Để phục vụ nhân dân đón năm mới an lành, nhiều biện pháp đã được các lực lượng chức năng triển khai đồng bộ, đảm bảo an toàn mọi hoạt động chào đón năm mới.
Trong đêm 31 tháng 12, hàng vạn người dân, du khách đã tập trung về tham dự lễ kỷ niệm 30 năm thành lập thành phố Hạ Long và chào đón năm mới 2000.
Mật độ người và phương tiện tăng, giao thông tăng cao đột biến.
Tuy nhiên, với sự phối hợp chặt chẽ, hiệu quả giữa công an thành phố, các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Quảng Ninh và lực lượng chức năng liên quan.
Tình hình an ninh trật tự đã được giữ vững, bảo vệ tuyệt đối an toàn cho nhân dân và các đại biểu tham dự lễ kỷ niệm và chào đón giao thừa năm 2024, không để xảy ra ùn tắc, tai nạn giao thông nghiêm trọng. Nên chúng tôi yêu cầu mỗi cán bộ chiến sĩ là phải đến trước giờ và triển khai đồng loạt các phương án nhạy bén, và sau khi mà bắn pháo hoa đêm giao thừa.
Kết thúc thì mọi người dân và phương tiện về an toàn và thông suốt thì lực lượng mới được rút quân.
Cùng với tuyến đường bộ, trên tuyến đường thủy để bảo đảm tuyệt đối an toàn cho nhân dân, du khách, cùng với tăng cường tuần tra trên các luồng tuyến, sẵn sàng ứng phó những tình huống phát sinh.
Các lực lượng chức năng tiếp tục duy trì nghiêm việc kiểm tra điều kiện an toàn của cảng bến, phương tiện, việc chấp hành quy định của pháp luật về bảo đảm trật tự an toàn giao thông của đội ngũ thuyền trưởng, thuyền viên trên các phương tiện.
Các cái chủ phương tiện là phải ký cam kết chấp hành nghiêm các cái quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường thủy cũng như là các quy định về an ninh trật tự nó liên quan đến hoạt động vận chuyển khách trên cái tuyến tham quan Vịnh Hạ Long, Vịnh Bãi Tử Long, phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc. Từ đó là huy động tối đa cái sức mạnh tổng hợp của tất cả các lực lượng vào trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông. นี่หลายครั้งแล้วนะคะตั้ง แต่ Tôi nghĩ rằng.
Đã đến Hạ Long này rất nhiều lần rồi mà tôi đọc sách tôi được biết rằng Vịnh Hạ Long là một cái địa danh rất là nổi tiếng mà rất là an toàn, rất là an toàn tuyệt đối.
Và đặc biệt là các anh các chị đã kiểm tra lên tàu như thế này, tôi thấy cảm thấy càng thấy thấy an toàn hơn.
Theo tổng hợp từ Văn phòng Ban An toàn Giao thông tỉnh Quảng Ninh, trong 2 ngày đầu kỳ nghỉ Tết Dương lịch 2024, mật độ tăng cao, trật tự an toàn giao thông vẫn được đảm bảo.
Tại Lạng Sơn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam hai đối tượng là Nguyễn Thế Cẩm và Nguyễn Thế Thanh cùng trú tại huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Nguyễn Thế Cẩm thông qua mạng xã hội Facebook đã mua tài khoản ngân hàng được đăng ký bằng sim giác.
Sau đó lập tài khoản gia lô bằng số điện thoại liên kết với tài khoản ngân hàng với mục đích lừa chiếm đoạt tiền của những người có nhu cầu đổi tiền nhân dân tệ Trung Quốc.
Khi khách có nhu cầu đổi nhân dân tệ sang Việt Nam đồng đến tài khoản ngân hàng thì Cẩm chặn liên lạc, xóa thông tin khách hàng.
Sau đó chiếm đoạt tiền để đánh bạc online và tiêu xài cá nhân.
Vào khoảng tháng 3 năm 2023, do quen biết Nguyễn Thế Thanh nên Cẩm đã hướng dẫn Thanh thực hiện hành vi tương tự như trên.
Cơ quan công an xác định hai đối tượng đã câu kết với nhau để lừa đảo và chiếm đoạt tổng số tiền hơn 177 triệu đồng của nhiều bị hại ở nhiều địa phương trên cả nước.
Còn tại Bình Định, với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Nguyễn Thành Tân vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định khởi tố và bắt tạm giam.
Trước đó, lực lượng công an tiến hành kiểm tra hành chính tại một khu nhà trọ nằm trên đường An Dương Vương, thành phố Quy Nhơn.
Phát hiện tại phòng do Nguyễn Thành Tân thuê trọ cất giấu hai bịch ni lông, bên trong có chứa gần 70 viên thuốc lắc và 7 túi ma túy đá với tổng trọng lượng là hơn 65 gram.
Qua đấu tranh, Tân khai nhận đây là số ma túy do đối tượng mua về từ tp hcm để vừa sử dụng vừa chia nhỏ bán kiếm lời.
Ngày hôm nay, Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội thông tin về việc triệt phá sới bạc núp bóng vui chơi đầu xuân.
Qua đó bắt giữ đối tượng cộng cán là Lê Đình Cường, tức Cường Kính, trú tại phường Yên Nghĩa, quận Hà Đông, tp Hà Nội về hành vi đánh bạc.
Tuy chưa có tiền án tiền sự nhưng Cường Kính đã có nhiều biểu hiện hoạt động mang tính chất anh chị.
Trên địa bàn đã được công an theo dõi.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 31 tháng 12 năm 2023, lực lượng cảnh sát hình sự phát hiện bắt quả tang.
Tại nhà Phạm Thắng Lợi, địa chỉ tại tổ 17 Yên Nghĩa, có 5 đối tượng đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức chơi chắn.
Lực lượng công an thu giữ tăng vật gồm tiền trên chiếu bạc là gần 90 triệu đồng và hai bộ bài chắn, hai đĩa xứ.
Qua đấu tranh, phân loại, lực lượng công an xác định Phạm Thắng Lợi chủ nhà cùng Lê Đình Cường và các đối tượng khác có hành vi đánh bạc.
Cơ quan điều tra đang tiếp tục đấu tranh và làm rõ hành vi của các đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự với lãi suất lên đến 913% một năm.
Hai đối tượng là Nguyễn Hiệu Đảng và Lê Văn Dũng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Trị bắt giữ.
Theo hồ sơ vụ án, trong thời gian từ năm 2021 đến năm 2023, hai đối tượng cùng đồng bọn cho hai người dân vay.
Với tổng số tiền gần 600 triệu đồng với lãi suất là 319.
Đến 913 một năm, thu lợi bất chính hơn 180 triệu đồng.
Phòng cảnh sát hình sự đã thực hiện lệnh khám xét nơi ở của đối tượng Nguyễn Hữu Đảng và Lê Văn Dũng.
Thu giữ một xe ô tô, 9 xe máy, 16 điện thoại di động và nhiều đồ vật tài liệu có liên quan khác.
Phục vụ cho công tác điều tra mở rộng vụ án.
Nguyễn Hữu Đảng là đối tượng cầm đầu đường dây hoạt động cho vay lãi nặng từ năm 2021 trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Thưa quý vị, nhân dịp năm mới 2024, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có thư chúc mừng năm mới 2024 đến toàn thể tướng lĩnh, sĩ quan, hạ sĩ quan, học viên, công nhân công an.
Lao động hợp đồng trong công an nhân dân, các đồng chí cán bộ công an hưu trí, thương binh, bệnh binh.
Thân nhân liệt sĩ công an nhân dân, người có công với cách mạng, các đồng chí bảo vệ dân phố, bảo vệ cơ quan doanh nghiệp.
Truyền hình Công an Nhân dân xin được trân trọng đăng tải toàn thư của đồng chí Bộ trưởng.
Các đồng chí thân mến, nhân dịp năm mới 2024 và đón xuân Giáp Thìn, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Tôi thân ái gửi tới toàn thể tướng lĩnh, sĩ quan, hạ sĩ quan, học viên, công nhân công an, lao động hợp đồng trong công an nhân dân.
Các đồng chí cán bộ công an hưu trí, thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ công an nhân dân, người có công với cách mạng.
Các đồng chí bảo vệ dân phố, bảo vệ cơ quan, doanh nghiệp cùng gia đình lời thăm hỏi ân cần và chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất.
Năm 2023, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ, sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ hiệu quả của quân đội nhân dân.
Các ban bộ ngành đoàn thể trung ương và cấp ủy, chính quyền địa phương, sự ủng hộ giúp đỡ của nhân dân và bạn bè quốc tế.
Lực lượng công an nhân dân đã đoàn kết, chung sức, đồng lòng, nỗ lực quyết tâm khắc phục mọi khó khăn thử thách, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Gương mẫu đi đầu triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, các nghị quyết, chỉ thị, kết luận của Trung ương và nghị quyết số 12 NQTVK ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Chủ động nắm chắc tình hình, kịp thời đấu tranh ngăn chặn âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động, kiềm chế gia tăng tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền lãnh thổ và lợi ích quốc gia, dân tộc, giữ vững ổn định chính trị xã hội, duy trì môi trường hòa bình, ổn định, an ninh an toàn, phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế, văn hóa xã hội và đối ngoại của đất nước.
Tích cực tham mưu đi đầu, thực hiện chuyển đổi số quốc gia, cải cách hành chính, tinh gọn tổ chức bên trong, xây dựng công an xã đủ sức giải quyết tình hình an ninh trật tự từ sớm, ngay từ đầu và tại cơ sở. Đối ngoại.
Công an Nhân dân tiếp tục khẳng định vai trò là một trong những trụ cột trong công tác đối ngoại Việt Nam, thực hiện có hiệu quả phương châm đi trước mở đường, góp phần nâng cao hình ảnh, vị thế, uy tín của Công an Nhân dân Việt Nam trên trường quốc tế.
Trong công tác và chiến đấu đã xuất hiện ngày càng nhiều gương cán bộ chiến sĩ công an nhân dân hết lòng hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, kiên quyết tấn công trấn áp tội phạm.
Được Đảng, Nhà nước, nhân dân và bạn bè quốc tế.

trong công tác và chiến đấu đã xuất hiện ngày càng nhiều gương cán bộ chiến sĩ công an nhân hết lòng hết sức phụng sự tổ quốc tế

trong công tác và chiến đấu đã xuất hiện ngày càng nhiều gương cán bộ chiến sĩ công an nhân hết lòng hết sức phụng sự tổ quốc tế